Ba, hiện tượng sương mù sẽ tiếp tục xảy ra nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội. Cấp độ rủi ro thiên tai do sương mù trên đường cao tốc, khu vực sân bay và đường đèo núi là cấp 1. Bầu không khí chìm trong sương mù, tầm nhìn giảm đáng kể, gây không ít khó khăn cho việc lưu thông, nhất.
Tốc, vành đai trên cao. Với tình hình thời tiết này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông không vượt ngầm tràn, tránh những đoạn đường sạt lở. Người tham gia giao thông cần duy trì khoảng cách an toàn, tránh xe trọng tải lớn, bật đèn và đi số thấp, đều ga, tắt hết phụ tải, bình tĩnh xử lý khi có sự cố. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.